Ngày 3 tháng 10, đoàn giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu làm trưởng đoàn đã có cuộc làm việc với tỉnh Quảng Ninh.
về công tác phòng chống xâm hại trẻ em giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn mười chín
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, tổng số trẻ em trên toàn tỉnh là 315.788 em.
Trong giai đoạn 2015-2019, số trẻ bị xâm hại là 146 trẻ, việc xâm hại đã khiến 7 trẻ em tử vong.
Các cơ quan chức năng đã xử lý 16 vụ với 28 đối tượng.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu lưu ý, Quảng Ninh có địa bàn phức tạp.
Do đó trong thời gian tới, tỉnh cần tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức.
Của các tầng lớp nhân dân về phòng chống xâm hại trẻ em, đặc biệt là phòng chống xâm hại tình dục.
Phòng ngừa, phát hiện và trợ giúp kịp thời những trẻ em bị tổn hại, cung cấp kết nối các dịch vụ xã hội kịp thời.
Có chất lượng cho trẻ em và gia đình của trẻ em, xây dựng các mô hình bảo vệ, chăm sóc, giáo dục trẻ em.
Phù hợp với tình hình địa phương, phù hợp với các nhóm đối tượng.